Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự, do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều, nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất, giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình, cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Từ tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.